Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết tuần từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 8, Hà Nội đã ghi nhận 1.129 ca mắc sốt xuất huyết tại 30 quận, huyện, thị xã, tăng 73 ca so với tuần trước đó.
Trong số các quận huyện có nhiều bệnh nhân trong tuần, dẫn đầu là Đống Đa với 105 ca bệnh, tiếp đến là Cầu Giấy có 86 ca, Nam Từ Liêm là 77 ca, Hoàng Mai là 76 ca, Đan Phượng 68 ca và Phú Xuyên là 63 ca.
Ngoài ra, tuần qua cũng ghi nhận thêm 66 ổ dịch tại 21 quận, huyện, thị xã. Dự báo tình hình dịch sốt xuất huyết tiếp tục diễn biến phức tạp trong các tuần tới.
CDC Hà Nội yêu cầu trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã tăng cường giám sát, phát hiện sớm ca mắc tại cộng đồng và các cơ sở y.